Ngoài tục lệ cúng gia tiên, người dân thường tìm về các đền chùa để cầu phúc cầu may cho gia đình với mong muốn những điều tốt đẹp nhất trong năm mới.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Ngay từ sáng sớm mùng 1 Tết, rất đông người dân đã có mặt tại chùa Quán Sứ của quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội để đi lễ chùa.
Với riêng chị Trần Thanh Ngân, Tết năm nay chị cùng con gái chọn ra Hà Nội để đón Tết với lễ chùa đầu năm, với mong muốn cảm nhận rõ nét nhất văn hóa Tết cổ truyền.
Cái phong tục mà đầu năm đi lễ chùa để mong được cái cầu mong được cái may mắn cho gia đình này, sức khỏe này cho ông bà, cha mẹ và bạn bè.
Ra là nó cũng là một cái nét văn hóa rất là truyền thống mà đến bây giờ mà người Việt mình vẫn còn giữ được.
Trong tâm thức của người dân Việt, đi lễ chùa đầu năm để nhìn lại một năm đã qua, tự soi lại mình, đồng thời bày tỏ lòng biết ơn, cảm tạ tới các bậc hiền nhân.
Đồng thời, nhiều người Việt đi lễ chùa đầu năm với mong muốn tìm được sự bình an, cầu may mắn, hạnh phúc trong năm mới.
Sáng ngày mùng 1 Tết Quý Mão 2023.
Theo truyền thống thì năm nào vợ chồng tôi cũng đến đây để mong để đi lễ chùa.
Trước tiên là mình thành tâm, thứ hai là mình mong muốn cho gia đình, cho đất nước một mùa xuân mới với nhiều niềm vui, nhiều sức khỏe và thành công, hạnh phúc.
Mình cầu chúc cho tất cả nhân dân trên toàn thế giới được bình an, được hạnh phúc.
Và cũng cầu chúc cho cả gia đình nhà mình có một năm mới.
Bình an hạnh phúc.
Nhịp sống tất bật hơn, con người sống nhanh hơn.
Nhưng nét đẹp đi chùa trong ngày đầu năm mới vẫn được nhiều người dân duy trì như là cách gìn giữ một nét đẹp trong văn hóa tâm linh của người Việt từ ngàn xưa.
Lễ chùa không chỉ giúp cho người dân hiểu về văn hóa, lịch sử dân tộc, thể hiện lòng thành, ghi nhớ công ơn của ông bà tổ tiên, mà còn hướng con người tới chân, thiện, mỹ.